Một thông tin vui vừa đến với nền thể thao Việt Nam.
Đội tuyển nữ Việt Nam đã tạo nên bước ngoặt lịch sử cho bóng đá của nước nhà.
Khi giành vé dự vòng chung kết World Cup nữ 2023 sau chiến thắng nghẹt thở 2-1.
Ở trận thi đấu với Đài Bắc Trung Hoa diễn ra vào chiều nay ngày 6 tháng 2.
Bước vào hiệp 2, đúng 6 phút sau khi bị gỡ hòa, Bích Thùy chạy chỗ thông minh.
Đón cú phất bóng vào vòng cấm của đồng đội trước khi xử lý gọn gàng và dứt điểm chính xác.
Đưa tuyển nữ Việt Nam vươn lên dẫn 2-1.
Tỷ số 2-1 được giữ cho đến hết trận đấu.
Đánh bại Đài Bắc Trung Hoa, đội tuyển nữ Việt Nam giành tấm vé lịch sử tới World Cup 2022.
Đó là một kỳ tích của tuyển nữ Việt Nam, của bóng đá Việt Nam khi chúng ta đã từng bị ảnh hưởng.
Của dịch COVID-19 trước khi bước vào ASEAN Cup năm nay.
Một lần nữa, xin chúc mừng huấn luyện viên Mai Đức Chung và các học trò.